Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Lâm Tài, sinh năm 1977, trú ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành về hành vi giết người.
Nạn nhân là anh Danh Bình, sinh năm 1969, công an viên xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 8 tháng 11 năm 2015, nhận được tin báo của người dân có một đối tượng say rượu chặn không cho xe lưu thông trên tuyến đường nông thôn thuộc ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành.
Anh Danh Ngọc Tường, trưởng công an xã Thạnh Lộc đã chỉ đạo 5 công an viên xuống hiện trường để tìm hiểu rõ vụ việc.
Tại đây, Tài đã dùng dao đâm vào ngực trái đồng chí Bình. Ngay sau đó, đồng chí Bình đã được đồng đội, người nhà đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục làm rõ hành vi của đối tượng Lâm Tài để xử lý nghiêm trước pháp luật.